Có dây cột hết, chứ còn không có khóa không anh đâu. Cứ cột cánh tay qua cánh kia vậy rồi ngủ yên tâm hơn. Cơ quan công an khuyến cáo với các lái xe cần chủ động bố trí thời gian nghỉ ngơi hợp lý trong ngày, tránh để quá mệt, quá buồn ngủ mới dừng xe một cách thụ động.
Chỉ nên dừng nghỉ tại các trạm dừng nghỉ hoặc ở những nơi đảm bảo an toàn, có người trông xe, khóa cửa cabin cẩn thận và có biện pháp bảo vệ an toàn tài sản để trên xe, phòng kẻ gian lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi phạm tội.
Trường hợp bị mất tài sản nên trình báo ngay với cơ quan công an phối hợp điều tra làm rõ.
Một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng nay tại kho chứa hàng nằm trong khuôn viên Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, ước tính thiệt hại lên tới hàng tỷ đồng.
Nhận tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Định đã huy động 7 phương tiện chữa cháy với hơn 40 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Sau hơn 2 giờ tích cực chữa cháy, đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, lực lượng chức năng mới khống chế được đám cháy và ngăn hiện tượng cháy lan sang các công trình bên cạnh.
Hiện trường vụ cháy là kho chứa hơn 100 m hai với 4 thùng thuốc xịt mũi côn trùng, mỗi thùng chứa 24 chai.
Lực lượng chữa cháy đã khống chế được đám cháy, đồng thời khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân dẫn tới vụ cháy nổ này.
Thiệt hại tuy chưa được thống kê, song ước tính lên tới hàng tỷ đồng.
Tin bão gần Biển Đông, cơn bão Yutu.
Vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc, 121,5 độ Kinh Đông, ngay trên đảo Luzon của Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 15.
Phạm vi gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 300 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
Sau đó thì di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 31 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,2 độ Vĩ Bắc, 118 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 640 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 14.
Phạm vi gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 270 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 90 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7 đến cấp 9.
Từ chiều nay mạnh dần lên cấp 10, cấp 11, vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới.
Tương đương với vùng gió mạnh từ cấp 6 trở lên là phía Bắc vĩ tuyến 14 độ, phía Đông kinh tuyến 114,5 độ.
Cấp độ rủi ro thiên tai ở khu vực Đông Bắc Biển Đông cấp 3.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Nguyễn Xuân Hiếu sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 17, phường Lê Hồng Phong, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Cao 1m67, sống mũi khum, dái tay trúc và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Đối tượng Đặng Xuân Diệu sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tổ 1 phường Phú Khánh, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và đối tượng Đặng Thị Huệ, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi nổi cách 2 cm chính sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.